trước đó ngân hàng này đã thông báo đóng cửa hai mươi một phòng giao dịch tại đồng nai đà nẵng gia lai long an tp hcm và hà nội trong tháng mười và tháng mười một

Thông báo đóng cửa 39 phòng giao dịch tại 9 tỉnh thành phố, nhiều nhất là ở thành phố Hồ Chí Minh. Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB vừa thông báo chấm dứt hoạt động 6 phòng giao dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.

Được đưa vào kiểm soát đặc biệt, SCB đã tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan.
Triển khai các giải pháp theo quy định pháp luật để bảo đảm an toàn hệ thống ngân hàng và bảo đảm quyền, lợi ích của người gửi tiền.
Công ty cổ phần Tập đoàn Đất Xanh vừa cho biết doanh nghiệp này sẽ chào bán 101,6 triệu cổ phiếu cho cổ đông hiện hữu với giá 12.000 đồng một cổ phiếu.
Theo đó, thời gian đăng ký nhận mua và nộp tiền là từ ngày 21 tháng 12 năm nay đến ngày 15 tháng 1.
Năm 2024, với số tiền hơn 1.220 tỷ đồng dự kiến thu được từ đợt phát hành.
Đất xanh sẽ dùng để bổ sung vốn cho công ty cổ phần đầu tư kinh doanh bất động sản Hà An.
Phần còn lại để thanh toán thuế và chi phí lương tại Đất Xanh.
Giá heo hơi tiếp tục giảm ở một số địa phương, tại miền Bắc tiếp tục đi ngang.
Trong khi miền Trung và miền Nam thì giảm nhẹ.
Hiện giá heo hơi được thu mua trong khoảng từ 47.000 cho đến 51.000 đồng một kg.
Ở khu vực miền Trung và Tây Nguyên, giá heo hơi giảm chỉ còn 47.000 đến 48.000 đồng một ký.
Riêng Quảng Bình và Quảng Ngãi cao nhất là 50.000 đồng một ký.
Các tỉnh miền Nam, Cà Mau, nơi luôn duy trì mức giá cao nhất cả nước trong nhiều tuần gần đây.
Thì nay giảm 1.000 đồng xuống còn 51.000 đồng một ký.
Mức giá này thấp hơn giá thành chăn nuôi khoảng 3.000 đồng một ký.
Tại Đồng Tháp, giá heo hơi cũng giảm 1.000 đồng, còn 49.000 đồng một ký.
Giá heo hơi phổ biến ở khu vực này từ 48.000 đến 50.000 đồng một ký.
Còn tại tỉnh Bình Dương, giá heo hơi thấp nhất cả nước chỉ có 47.000 đồng một ký.
Hiện đã vào tháng cuối cùng của năm 2023, việc giá heo tiếp tục chìm sâu dưới giá thành.
Khiến nhiều người chăn nuôi lo lắng.
Ngoài yếu tố dịch bệnh thì sức mua thấp cũng khiến thị trường khó có hy vọng phục hồi.
Theo các chuyên gia, sau giai đoạn này, số hộ chăn nuôi nhỏ lẻ sẽ giảm mạnh vì thua lỗ kéo dài.
Thưa quý vị, mỗi ngày thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phát sinh khoảng 400 tấn rác thải.
Và để việc phân loại rác tại nguồn đạt được hiệu quả và bền vững.
Thành phố Vũng Tàu đang huy động cả hệ thống chính trị cùng tham gia.
Không chỉ nhằm đạt được mục tiêu về bảo vệ môi trường mà còn hướng đến nền kinh tế tuần hoàn.
Đảm bảo mục tiêu phát triển bền vững, thuận thân thiện với môi trường.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Sau khi luật môi trường năm 2020 có hiệu lực, thành phố Vũng Tàu bắt đầu triển khai.
Thí điểm phân loại rác thải sinh hoạt, quản lý chất thải rắn tại thôn 1, xã Long Sơn.
Sau nhiều lần vận động, phổ biến đến từ người dân, từ những bỡ ngỡ ban đầu.
Đến nay nhiều hộ dân đã thành thục trong việc phân loại và xem đây là một phần tất yếu trong cuộc sống thường ngày.
Đây là thùng đầu tiên là rác hữu cơ, là coi như gồm có rau cải hay là những gì mà không được, không ủ phân được á là đem để vô đây.
Chẳng hạn mà cái rác mà mình không có phải tái chế mà không phải là rác hữu cơ.
Thì độ còn lại là gồm có chén, bể, ly, bể.
Để này kia cái nọ đó là để vô đây là mình đem ngoài, mình để ngoài cho người ta đổ rác cho mình.
Rồi cái thứ ba nữa là rác tái chế.
Đây là gồm có giấy, lon bia rồi nước suối rồi gì đó.
Phân loại này rất là tốt.
Thứ nhất là để mình không có phải mà đốt rác mà cái hơi cái ni lông nó sẽ bị bệnh.
Sau hơn một năm triển khai trong khu dân cư.
Việc phân loại rác đã trở thành thói quen của hơn 500 hộ gia đình tại thôn 1, xã Long Sơn.
Không chỉ đơn thuần thực hiện phân loại rác, hiện nhiều người dân tại đây.
Còn biết tận dụng rác hữu cơ để ủ phân vi sinh bón cho cây, rau trong vườn.
Cứ một lớp lá với lại trái cây rồi cái này kia là mình cho một lớp vi sinh vô.
Những cái nguyên liệu mà mình ủ thì mình cần có những cái gì ạ?
Trồng những cái cây rau rồi này kia đó.
Ví dụ ba cái rau lang của tôi hay là rau muống rồi những cái rau quế húng này kia đó.
Thì mình lấy cái nước này nè.
Trong thời gian thực hiện chương trình thì cũng có sự hỗ trợ của các cấp chính quyền.
Rồi của công ty hóa dầu, hỗ trợ một số cơ sở vật chất, vật dụng để xử lý rác.
Như ủ rác hữu cơ, rồi thu mua phế liệu cho người dân.
Hiện xã Long Sơn cũng đã triển khai ký cam kết cho hơn 3.000 hộ dân trên toàn xã.
Tham gia thực hiện phân loại rác tại nguồn.
Từ những kết quả đạt được tại địa phương này, thành phố Vũng Tàu dự kiến sẽ triển khai.
Phân loại rác trên toàn địa bàn vào năm hai nghìn hai mươi.
Thì cuối năm 2023 này chúng tôi sẽ áp dụng triển khai đối với các đối tượng là các trụ sở.
Thuộc hệ thống chính trị, thứ hai là các trường học và thứ ba là các doanh nghiệp đóng trên địa bàn thành phố.
Ba đối tượng này chúng tôi sẽ triển khai trước trong năm nay để làm cái bước đệm chuẩn bị tinh thần.
Thì chúng tôi cuối năm sau chúng tôi sẽ sơ kết và chúng tôi sẽ nhân rộng.
Trước khi thực hiện toàn dân phân loại rác vào năm 2025, thì đây là thời điểm quan trọng để thành phố Vũng Tàu đẩy mạnh tuyên truyền.
Thay đổi nhận thức của người dân, chuẩn bị cho lộ trình chính thức triển khai việc phân loại trên toàn thành phố sẽ được thực hiện có hiệu quả. Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.